Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giải cứu thành công hai người mắc kẹt bên trong vụ cháy căn hộ trung cư cũ ở quận 1.
Nhiều người dân chứng kiến vụ hỏa hoạn cho biết khói lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Tại một căn hộ nằm trong chung cư cũ 2 tầng, số 46L, đường Trần Đình Xu.
Trong ít phút, ngọn lửa lan nhanh, khiến việc chữa cháy ban đầu không thành.
Và nhiều người bị kẹt lại bên trong.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh.
Đã điều động nhiều phương tiện chuyên dụng đến hiện trường chữa cháy từ nhiều hướng.
Lực lượng cứu hộ đã giải cứu một cụ già và một nam thanh niên bị kẹt bên trong căn nhà ra ngoài an toàn.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ hỏa hoạn đang được làm rõ.